Cố vấn an ninh quốc gia Mỹ Jake Sullivan vừa có các cuộc tiếp xúc với các quan chức Israel.
Trong chuyến thăm tại thủ đô Tel Aviv nhằm thảo luận tình hình ở Gaza.
Mục tiêu chung nhằm hạn chế thương vong cho dân thường và tăng cường viện trợ nhân đạo cho Gaza.
Ông Jake Sullivan khẳng định sự ủng hộ của Mỹ đối với quyền tự vệ của Israel.
Đồng thời hoan nghênh sự phối hợp giữa Liên Hợp Quốc, Ai Cập và các đối tác khác.
Trong việc vận chuyển, phân phối viện trợ nhân đạo ở Gaza.
Ông Jake Sullivan cũng nhấn mạnh các nỗ lực của Mỹ nhằm phối hợp với các đồng minh.
Và đối tác răn đe các âm mưu mở rộng cuộc xung đột ra khu vực bao gồm ở Biển Đỏ.
Cố vấn an ninh quốc gia Mỹ cho rằng sẽ không phù hợp để Israel tái chiếm giữ Gaza.
Về dài hạn mà quyền kiểm soát khu vực này cần được chuyển sang cho chính quyền Palestine.
Theo ông, Mỹ và Israel nhất trí rằng cuộc xung đột sẽ kéo dài thêm nhiều tháng.
Nhưng đang có các cuộc thảo luận về các giai đoạn tiếp theo, tập trung vào giới lãnh đạo Hamas.
Và các chiến dịch dựa trên thông tin tình báo.